Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhạt trong cuộc sống cùng với thái độ coi thường khinh rẻ người khác.
Mà đã xảy ra một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng, một người mất mạng, hai người bị thương nặng.
Chiều tối ngày 12 tháng 5 năm 2023, tại khu vực chợ Dầu, phường Đông Ngàn, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Người dân hốt hoảng khi chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng.
Thời điểm trên, các tiểu thương ở các kiosk bán hàng ở chợ đang dọn hàng để về.
Thì nghe tiếng la hét thất thanh từ gian hàng của ông Tống Tích N và bà Nguyễn Thị M ở ngay ngã tư của chợ.
Khi mọi người đến nơi đã phát hiện ba người bị thương rất nặng, gồm vợ chồng ông N và con dâu là chị Nguyễn Minh Tê.
Đối tượng gây án có tên là Hiệp, gia đình có cửa hàng cạnh cửa hàng của ông N.
Thấy cảnh tượng như vậy, nhiều người dân đã gọi điện báo cho cơ quan công an, đồng thời đưa các bị hại đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, chị T không qua khỏi.
Ông N và bà M được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Từ Sơn và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Sau đó chuyển cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Nhận được tin, công an thành phố Từ Sơn đã đến ngay hiện trường, bảo vệ hiện trường, điều tra, xác minh.
Làm rõ đối tượng, đồng thời báo cho cơ quan công an cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Phối hợp đấu tranh làm rõ về phía đối tượng gây án.
Sau khi gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng trên, đã tự đến công an phường Đông Ngàn đầu thú, khai nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan công an xác định đối tượng trên là Trịnh Xuân Hiệp.
Sinh năm 1987, trú ở khu phố Trần Phú, phường Đông Ngàn, Từ Sơn, Bắc Ninh.
Quá trình điều tra kết hợp với lời khai của nhân chứng, lời khai của đối tượng và các tài liệu thu thập được.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã xác định Hiệp chính là hung thủ gây ra vụ việc kinh hoàng trên.
Qua test nhanh và xét nghiệm máu, công an Bắc Ninh đã xác định đối tượng âm tính với ma túy.
Không có nồng độ cồn, không có biểu hiện ngáo đá hay bất thường về tinh thần.
Trịnh Xuân Hiệp từng có thời gian nghiện ngập chất cấm, chơi bời lêu lỏng ở địa phương.
Gia đình Hiệp có 4 anh chị em, bố mất sớm, mẹ là bà Nguyễn Thị Ca ở vậy nuôi các con.
Hàng ngày bà ca bán hàng đồ điện ở khu vực.
Ngõ chợ dầu phường Đông Ngàn lấy tiền sinh sống.
Hiệp từng là học sinh khá giỏi địa phương, học đến lớp 11 trên 12.
Nhưng theo chúng bạn chơi bời dẫn đến nghiện ngập.
Cũng vì nghiện thường xuyên tàng trữ chất cấm để sử dụng.
Nên Hiệp dính tới 3 tiền án về hành vi tàng trữ trái phép chất cấm.
Vào các năm 2007, 2009 và 2017 và bị nhiễm HIV.
Sinh năm 1987, năm nay đã gần 40 tuổi.
Nhưng cũng vì có quá trình nghiện dài nên Hiệp không lấy được vợ.
Sau khi thi hành án về nhà, Hiệp sống cùng mẹ đẻ.
Hàng ngày dọn hàng và phụ giúp bà ca bán hàng.
Vì nghiện ngập làm gia đình kiệt quệ, mẹ già buồn giàu nên Hiệp đã quyết tâm cai nghiện.
Sau khi ra tù cho đến nay, Hiệp không có biểu hiện vi phạm pháp luật ở địa phương.
Bán hàng bên cạnh cửa hàng của mẹ Hiệp là vợ chồng ông N và bà M.
Hai bên thường xuyên mâu thuẫn cãi nhau.
Tại cơ quan điều tra, Hiệp khai nhận.
Trong quá trình phụ mẹ bán hàng từ khoảng tháng 6 đến tháng 7 năm 2022 cho đến nay.
Mỗi khi tôi giúp mẹ tôi dọn hàng thì ông N và bà M và chị T thường mỉa mai tôi là nghiện ngập.
Không có việc làm, ăn bám gia đình.
Có nhiều thời điểm cứ 2-3 ngày thì ông N và bà M, chị T lại nói tôi dẫn đến.
Tôi và gia đình ông N xảy ra mâu thuẫn và nhiều lần chửi nhau.
Chính vì vậy tôi nảy sinh ý định trả thù gia đình ông N.
Đều biết việc mâu thuẫn giữa gia đình ông N và Hiệp dù rất nhỏ.
Nhưng khá thường xuyên, trong chợ ai cũng biết.
Công an phường Đông Ngàn đã mời hai bên đến hòa giải, phân tích đúng sai.
Lập biên bản yêu cầu hai bên cam kết không tiếp tục cãi nhau.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự trong khu vực.
Tuy nhiên cả Hiệp và gia đình ông N không chấp hành mà vẫn cãi vã và mâu thuẫn với nhau.
Theo đó, để chuẩn bị cho hành vi của mình.
Từ ngày 2 tháng 5, Hiệp đã vào chợ mua một con dao nhọn với giá 30.000 đồng.
Rồi mang về cất ở đầu giường.
Khoảng 16 giờ ngày 12 tháng 5, như thường lệ.
Hiệp đến dọn hàng cho mẹ.
Trước khi đi, Hiệp lấy con dao bọc vào túi ni lông.
Rồi cầm theo sang cửa hàng để góp tường cạnh cửa ra vào.
Theo lời khai của Hiệp thì Hiệp đang dọn hàng.
Bà M cầm tấm ván gỗ ném xuống mặt đường.
Cách vị trí Hiệp đang đứng khoảng 1 mét.
Khiến Hiệp bị giật mình nên quay ra nhìn bà Mờ.
Thấy Hiệp nhìn bà Mờ nhếch mép cười.
Tôi nghĩ bà M cười đều.
Trêu tức tôi nên tôi suy nghĩ sẽ dùng dao xử lý ông N và bà M, chị T.
Đến khoảng 18 h 20 phút cùng ngày.
Sau khi dọn hàng xong, Hiệp lấy con dao chạy sang cửa hàng ông N để thực hiện hành vi phạm tội.
Lúc đó cửa hàng ông N có ba người gồm hai vợ chồng ông và chị T, con dâu.
Thấy ông đang ngồi ở ghế nhựa, quay lưng ra đường.
Hiệp đã rút dao lao vào tác động vào nạn nhân.
Bị bất ngờ, ông N đã đẩy Hiệp ra nên Hiệp quay sang tác động nhiều nhát vào bà M.
Mặc dù bị thương nhưng trước cái sống và cái chết của bản thân và gia đình mình.
Ông N đã lấy gạch.
Đập vào đầu khiến Hiệp bị vỡ đầu, chảy máu và không tác động bà M nữa.
Thời điểm đó chị T đang đứng ở phía trong hoảng hốt nên Hiệp nhìn thấy.
Biết sẽ gặp nguy hiểm nên chị T bỏ chạy ra ngoài.
Chạy vào trong nhà ông C là anh ruột của ông N để trốn.
Thật đáng tiếc và không may cho chị T là khi chạy vào nhà ông N do quá hoảng sợ.
Cuống chân nên bị vấp ngã. Hiệp đuổi kịp, tác động nhiều nhát vào người khiến nạn nhân gục xuống.
Thấy thế Hiệp dừng tay.
Thời điểm này ông N đi đến cầm gậy.
Sắt Bổn Hiệp.
Đối tượng gỡ được rồi đi bộ về cửa hàng nhà mình.
Dặn dò mẹ và em gái đừng quá đau buồn.
Con đi lần này con không về nữa.
Mẹ tha thứ cho con.
Con không làm tròn chữ hiếu với mẹ.
Hiệp nói với bà ca rồi dặn em gái chăm sóc mẹ cẩn thận.
Sau đó đến công an phường Đông Ngàn đầu thú.
Qua khám nghiệm, cơ quan cảnh sát điều tra công an Bắc Ninh.
Xác định chị T mất mạng do bị nhiều vết thương và sốc mất máu.
Ông N và bà M được đưa đi cấp cứu kịp thời nên sức khỏe đã ổn định.
Không còn nguy hiểm đến tính mạng.
Lực lượng chức năng đã băng bó xử lý vết thương cho Hiệp.
Vết thương của Hiệp không ảnh hưởng đến tính mạng và sức khỏe.
Tại cơ quan công an, Hiệp khai nhận hành vi phạm tội và cho biết.
Đối tượng này chấp nhận trả giá cho hành vi tội lỗi của mình.
Theo lời khai của Hiệp thì sở dĩ Hiệp hành động như vậy vì bị dồn đến đường cùng.
Bị xúc phạm nên không kiềm chế được bản thân.
Ngày 16 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam Trịnh Xuân Hiệp để điều tra xử lý theo quy định.
Vụ án mặc dù hậu quả rất lớn nhưng nguyên nhân khá đơn giản.
Trong đó có một phần lỗi nhất định của nạn nhân là khinh thường chê bai đối tượng.
Khiến cho hai bên nhiều lần lời qua tiếng lại.
Trung tá Lê Văn Sơn, đội trưởng đội điều tra án, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Sau khi bắt giữ đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã test nồng độ cồn.
Xét nghiệm chất cấm và xác định đối tượng âm tính với chất cấm, không có nồng độ cồn.
Vụ án rất đau lòng nhưng nguyên nhân lại khá đơn giản.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhạt hàng ngày mà dẫn đến án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Trong quá trình điều tra xử lý các vụ án có nguyên nhân xã hội.
Chúng tôi thấy rằng nhiều vụ án, vụ việc tưởng chừng khá đơn giản như nhìn đều.
Chấp nhau lời ăn tiếng nói mà dẫn đến án mạng rất đáng tiếc.
Nhiều vụ án chỉ cần đối tượng, nạn nhân bớt đi một lời nói thì hậu quả đã không xảy ra.
Nhiều đối tượng khi đã bị bắt vẫn không hiểu vì sao mình hành động hung hãn đến như vậy.
Nhưng hối hận đều đã muộn màng.
Trước những vụ việc đau lòng như trên.
Nhiều năm qua, Bộ Công an đã triển khai công tác phòng ngừa tội phạm, sát hại người khác do nguyên nhân xã hội.
Quan điểm của Bộ Công an trong công tác phòng ngừa loại tội phạm.
Hãm hại người khác do nguyên nhân xã hội là phát huy vai trò của hệ thống chính trị.
Trong đó chú trọng kết hợp giữa phòng ngừa, tuyên truyền, giáo dục với đấu tranh chấn áp, điều tra xử lý.
Mục tiêu bảo vệ tính mạng nhân dân là mục tiêu cao nhất.